Chiều ngày 8 tháng 12, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Đã tới thủ đô New Delhi, bắt đầu chuyến thăm hữu nghị chính thức Cộng hòa Ấn Độ.
Theo lời mời của Chủ tịch Thượng viện Mohammad Hamid Ansari và Chủ tịch Hạ viện Sumitra Mahajan.
Đón đoàn tại sân bay quân sự Palam có Tổng thư ký Hạ viện Ấn Độ Anup Mishra.
Chuyến thăm chính thức Cộng hòa Ấn Độ của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Có ý nghĩa quan trọng làm sâu sắc thêm quan hệ giữa Việt Nam và Ấn Độ.
Cụ thể hóa quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước.
Củng cố và tăng cường hợp tác nhiều mặt giữa Việt Nam và Ấn Độ.
Trong bối cảnh hai nước hướng tới kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Và 10 năm thiết lập quan hệ đối tác chiến lược.
Những năm qua, kim ngạch thương mại hai chiều giữa hai nước liên tục tăng.
Riêng năm 2015 đạt 5 tỷ đô la Mỹ. Năm 2020, hai nước đang phấn đấu lên 15 tỷ đô la Mỹ.
Chuyến thăm chính thức Ấn Độ của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Nhằm thúc đẩy quan hệ sâu rộng hơn nữa giữa Quốc hội Việt Nam và cơ quan lập pháp Ấn Độ.